Ngày 22 tháng 6, nằm trong chuỗi các hoạt động chào mừng năm chéo hữu nghị Việt Nam Liên bang Nga năm 2000.
Tại sân gôn ở thủ đô Moscow của Liên bang Nga đã diễn ra giải gôn mang tên Việt Nam và những người bạn.
Giải gôn là sự kiện có ý nghĩa quan trọng trong chuỗi các hoạt động thể thao chào mừng năm chéo hữu nghị Việt Nga.
Hướng tới kỷ niệm 70 năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao giữa Việt Nam và Liên bang Nga.
Sau lễ khai mạc, các gôn thủ đã sôi nổi, hào hứng ra sân thi đấu, cùng giao lưu, học hỏi, xây dựng và thắt chặt các mối quan hệ tốt đẹp.
Với những người cùng chung sở thích ở Nga và từ khắp nơi trên thế giới.
Đây cũng là dịp để bạn bè quốc tế hiểu thêm về cuộc sống, nét sinh hoạt và văn hóa truyền thống của Việt Nam.
Tôi rất vinh dự được Đại sứ Việt Nam tại Liên bang Nga Ngô Đức Mạnh mời tham dự giải gôn lần này.
Qua giải đấu tôi có thể nói rằng.
Cộng đồng người Việt Nam tại Liên bang Nga là một cộng đồng lớn, rất nhiệt tình, năng động và đoàn kết.
Bởi vậy tôi tin tưởng rằng Việt Nam sẽ đóng một vai trò quan trọng trong mối quan hệ giữa ASEAN và Liên bang Nga.
Thì thực ra cái giải này mà từ cái tên nó đặt ra cũng là một giải mà rất là hay, tức là giải về những người bạn.
Thu hút hết tất cả, thu hút được rất nhiều người bạn đến từ Nam Châu.
Và đến tụ hợp lại ở đất nước Nga này mà để có một cái giải gọi là giải những người bạn.
Và trong khuôn khổ của những giải LPGA của châu Âu năm nay.
Thì mục đích chính cũng là để, tức là vì sở dĩ năm nay.
Thời gian gần đây có tổ chức được những cái giải này là gì sao?
Để tất cả các golfer có được cái dịp này để mà sang giao lưu và kết nối với nhau.
Giải gôn Việt Nam và những người bạn năm 2019 là giải đấu được tổ chức hàng năm vào cuối tháng 6.
Quy tụ đông đảo gôn thủ ở Nga và quốc tế đến tham dự.
Từ năm 2017, giải đấu này đã chính thức nằm trong hệ thống thi đấu của.
Hiệp hội Gôn người Việt tại các nước châu Âu.